Sau một tuần với thời tiết có nhiều biến động, chúng ta lại đón ngày nghỉ cuối tuần trong tiết trời nắng mạnh.
Thậm chí nóng đã xảy ra ở khu vực đồng bằng, dấu hiệu cho thấy một đợt nắng nóng diện rộng sẽ bắt đầu vào ngày mai.
Nguyên nhân của đợt nắng nóng vẫn là vùng áp thấp phía Tây.
Ngày mai vùng áp thấp sẽ phát triển mạnh và mở rộng về phía đông nam.
Dưới tác động của hán lưu vùng thấp nóng, Bắc Bộ trời sẽ có nắng mạnh từ sớm.
Cộng với nền nhiệt ban sáng ở mức cao là từ 27 cho đến 30 độ.
Dù biên độ tăng nhiệt chỉ khoảng 2 độ một giờ thì chỉ sau 11 giờ trưa mai.
Hầu khắp Bắc Bộ nhiệt độ đều đã cao trên 35 độ.
Thời điểm nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ duy trì trong khoảng từ 12 giờ trưa cho đến khoảng 15 giờ chiều.
Với mức nhiệt ở các tỉnh Trung Du và vùng đồng bằng phổ biến ở ngưỡng là từ 37 cho đến 38 độ.
Còn ở các tỉnh vùng núi phía Bắc, nhiệt độ cũng sẽ ngưỡng cao là từ 34 cho đến 35 độ.
Hai ngày nay, cả miền Trung lại trở lại với chuỗi ngày nắng nóng.
Ngày mai khi vùng thấp nóng phía Tây phát triển mạnh trở lại, gió phơn cũng hoạt động mạnh hơn.
Thì cả miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa trở xuống cho đến Phú Yên sẽ xảy ra nắng nóng trên diện rộng.
Với mức nhiệt cao phổ biến trong khoảng là từ 36 cho đến 38 độ.
Trong đó khu vực vùng núi phía Tây của các tỉnh từ Nam Thanh Hóa trở xuống đến Quảng Ngãi.
Nắng nóng sẽ càng gai gắt hơn.
Những nơi như Tương Dương, Hương Khê, Nam Đông hay là cả khu vực Ba Tơ của Quảng Ngãi.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ lên cao tới là 39 cho đến 40 độ.
Cùng với mức nhiệt cao thì độ ẩm trong không khí sẽ giảm xuống dưới năm mươi.
Vì thế nguy cơ cháy rừng sẽ lại tái xuất hiện ở các tỉnh miền Trung trong một vài ngày tới.
Nhiệt độ cũng đang có xu hướng tăng dần ở các tỉnh thành phía Nam.
Nguyên nhân không phải là do vùng thấp nóng mà là bởi gió mùa Tây Nam hoạt động yếu đi.
Ngày mai Nam Bộ chỉ có mưa giải rác, tập trung chính ở khu vực biên giới phía Tây.
Và các tỉnh thuộc miền Tây Nam Bộ. Còn ở các tỉnh Tây Nguyên chỉ có mưa rào và rông ở một vài nơi.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên phổ biến ở ngưỡng là 30 cho đến 32 độ.
Một số nơi như Madrak hay Cát Tiên nhiệt độ cao là 33 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh Nam Bộ, nhiệt độ sẽ duy trì ở ngưỡng là 33 cho đến 34 độ.
Và nắng nóng tiếp tục xảy ra cục bộ ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Chuyển sang thông tin thời tiết biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa.
Gió Tây Nam mạnh cấp 4, cấp 5 và nhiệt độ là 25 cho đến 34 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Tầm nhìn xa giảm xuống 4 mười km trong mưa, gió Tây Nam cấp 4, cấp 5.
Và nhiệt độ là 26 cho đến 32 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.